Trước những diễn biến phức tạp của tình trạng sụt lún nứt đất xảy ra tại nhiều nơi trên địa bàn.
Tỉnh Đắk Nông sẽ công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai.
Mọi thủ tục đang được tỉnh hoàn thiện để sớm công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai.
Theo thống kê, đợt mưa lũ vừa qua tại Đắk Nông đã làm ngập 192 căn nhà.
Ngập úng khoảng 651,4 hectare cây trồng các loại, 217 hectare thủy sản và 164 ao hồ của người dân bị ngập.
Hai người dân bị nước cuốn trôi.
Ngoài ra nhiều công trình giao thông hạ tầng bị sụt lún, sạt lở nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương cũng đã phải di rời 283 hộ dân ở những địa bàn sụt lún, sạt trượt nguy hiểm đến nơi an toàn.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 250 tỷ đồng.
Những hạng mục công trình thủy lợi giao thông bị hư hỏng sụt lún nghiêm trọng gồm.
Đường Hồ Chí Minh đoạn qua thành phố Giang Nghĩa, đường tránh thành phố Giang Nghĩa trên quốc lộ 28.
Hồ chứa nước Đắc Tinh, sạt lở đứt gãy địa chất tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Đây là những hạng mục công trình bị hư hỏng nghiêm trọng làm ảnh hưởng đến đời sống của hàng trăm hộ dân.
Để khắc phục sửa chữa những công trình này phải tốn rất nhiều thời gian cũng như tiền bạc.
Với hàng trăm hộ dân bị ảnh hưởng buộc phải di rời đến nơi an toàn tại các điểm sụt lún.
Ubnd tỉnh Đắk Nông cũng đã chỉ đạo các địa phương sớm khảo sát và bố trí.